Nguyễn Bích Quy và ông Doãn Quý Phiến. Cụ thể, vào khoảng 6 giờ ngày 6 tháng 8, ông Doãn Quý Phiến, nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và du lịch Ngân Hà, lái chiếc xe mang biển kiểm soát 29B 06956 từ bãi gửi xe đến đón bà Nguyễn Bích Quy, rồi cả hai đi đón các cháu học sinh đến trường, trong đó có cháu Lê Hoàng Long, 6 tuổi. Đến 7 giờ 25 phút cùng ngày, xe ô tô đưa các cháu tới trường. Bà Quy đưa các cháu xuống xe rồi đóng cửa lại, còn ông Phiến điều khiển xe về lại bãi trông giữ xe. Khoảng 15 giờ 30 phút cùng ngày, ông Phiến quay lại xe ô tô để lái xe đến trường đón học sinh ở cổng phụ. Khi xe đến, bà Quy mở cửa để các cháu học sinh lên xe thì thấy cháu Long đang nằm ngửa ngay sau ghế lái. Cháu Long đã tử vong trước khi vào bệnh viện. Ngày 7 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cầu Giấy đã ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người. Ngày 27 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cầu Giấy đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Bích Quy.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với người phụ nữ này.
Ngày 3 tháng 9, Công an quận Cầu Giấy khởi tố bị can đối với ông Doãn Quý Phiến để điều tra về hành vi vô ý làm chết người. Với

Đối tượng Phong khai nhận vào ngày 27 tháng 7 đã lấy chiếc xe của anh Đạt đi cầm cố lấy tiền để tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan công an đã thu hồi được chiếc xe mô tô để trả lại cho người bị hại.
Chọn địa điểm nằm sâu trong vườn vắng, sau đó bố trí nhiều người để cảnh giới để tổ chức đánh bạc.
Một nhóm đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Phối hợp với công an huyện Long Hồ và công an xã Thanh Đức bắt quả tang.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Sơn Đông, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ.
Thì phát hiện một nhóm đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bắt giữ được 8 đối tượng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một bộ lắc tài xỉu, số tiền gần 15 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận tham gia cá cược mỗi bàn từ 200 đến 500 nghìn đồng. Hiện lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm đưa các.
Đối tượng cùng tăng vật về trụ sở để tiếp tục điều tra.
Cũng liên quan đến tệ nạn cờ bạc, thời gian qua thì nạn cờ bạc dưới nhiều hình thức như là đá gà, sóc đĩa, lô đề, cá độ bóng đá.
Xuất hiện ngày càng nhiều tại các vùng quê và địa bàn miền núi ở tỉnh Phú Yên.
Điều đáng nói là những vụ đánh bạc này đều có quy mô không hề nhỏ, có tổ chức, gây ra nhiều hệ lụy.
Ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự tại địa phương.
Một tụ điểm đánh bạc diễn ra trên địa bàn huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa được công an huyện Sơn Hòa triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang hơn chục con bạc đang say sưa sát phạt nhau với số tiền lên đến cả triệu đồng mỗi ván.
Hơn 60 triệu đồng, 4 xe ô tô, 4 xe mô tô cùng nhiều vật chứng liên quan đã bị lực lượng công an thu giữ.
Sau khi bị bắt, các đối tượng khai nhận đều biết đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Nhưng vì hám lợi và máu ăn thua nên vẫn cố tình thực hiện.
Vấn nạn cờ bạc dưới nhiều hình thức đang diễn ra phức tạp tại các vùng quê, vùng miền núi ở tỉnh Phú Yên.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện, các tụ điểm đánh bạc thường được tổ chức ở khu vực hẻo lánh.
Giáp danh giữa các xã, chủ yếu là trong rừng keo, địa hình phức tạp và có người canh gác để các con bạc dễ bề tẩu thoát khi bị phát hiện.
Điều đáng nói, không chỉ có đàn ông mà rất nhiều phụ nữ lớn tuổi.
Cũng sẵn sàng bỏ bê công việc, nhà cửa, con cái để thỏa mãn đam mê đỏ đen của mình. Để cái cảnh giác.
Sự phát hiện của lực lượng công an thì các đối tượng thường xuyên di chuyển địa điểm đánh bạc và lợi dụng những cái địa hình phức tạp, đồi núi và rừng keo của người dân nên là gây khó khăn cho công tác trinh sát. Trước thực trạng trên, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã quyết liệt triển khai các biện pháp nhằm ngăn chặn, xử lý, làm trong sạch địa bàn.
Chỉ trong 8 tháng qua, lực lượng công an huyện Đồng Xuân, Sơn Hòa, Sông Hinh.
Đã giải tán hàng trăm tụ điểm đánh bạc nhỏ lẻ, triệt phá hơn 20 sới bạc, khởi tố hàng chục đối tượng tham gia đánh bạc.
Tiếp đến thì cơ quan điều tra sẽ tiếp tục điều tra làm rõ và cương quyết xử lý nghiêm về cái tình hình là đánh bạc.
Để cho răn đe, để mà giáo dục phòng ngừa chung trên địa bàn huyện Đồng Xuân nhằm để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đằng sau những cuộc đỏ đen là sự khánh kiệt về tài chính, kinh tế, sự tan cửa nát nhà của biết bao gia đình.
Kéo theo đó là các vấn nạn như cho vay nặng lãi, đòi nợ thuê, trộm cắp, cướp giật tài sản.
Cờ bạc cũng là một trong những nguyên nhân khiến cho tình trạng vi phạm pháp luật ở nông thôn miền núi ngày một gia tăng.
Do đó, ngoài việc đấu tranh ngăn chặn, xử lý kiên quyết của lực lượng công an, chính quyền địa phương.
Các tổ chức đoàn thể và gia đình cần tăng cường hơn công tác tuyên truyền, giáo dục.
Góp phần ngăn chặn triệt để vấn nạn cờ bạc nhằm trả lại sự yên bình cho địa bàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Cao, xã Gia Tường, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m68, da ngăm đen, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Thị Tuyết, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Và đối tượng Trương Văn Hưởng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Bị công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình ra quyết định truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng.